Liên quan đến vụ việc tắm biển khiến cho ba em học sinh mất tích, hiện thì lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân và đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân còn lại.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 3, một nhóm học sinh 11 em lớp 7 trường Trung học cơ sở Quang Trung, xã Đồng Môn, thành phố Hà Tĩnh đã xuống biển Thạch Hải, huyện Thạch Hà để tắm biển.
Quá trình tắm biển thì có 3 em bị sóng đánh ra xa bờ mất tích. Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng đã khẩn trương tổ chức tìm kiếm cứu hộ cứu nạn các nạn nhân.
Đến sáng ngày hôm nay thì mới tìm thấy được hai nạn nhân. Hiện hàng trăm người vẫn đang tích cực tổ chức tìm kiếm em.